Vừa qua ngày 26 tháng 3, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn tỉnh vừa ghi nhận một ổ dịch thủy đậu tại trường mầm non trên địa bàn phường An Bình.
Thị xã Buôn Hồ với 27 trường hợp mắc bệnh.
Theo báo cáo của Trung tâm Y tế thị xã Buôn Hồ, ngày 6 tháng 3 tại lớp lá 1 mẫu giáo Bình Minh.
phường An Bình, thị xã Buôn Hồ, phát hiện một trẻ có các mụn nước mọc ở mặt và tay.
Cô giáo nghi ngờ bé mắc bệnh thủy đậu nên đã liên hệ với gia đình cho bé về nhà để cách ly điều trị.
Từ ngày mười tháng 3 đến ngày 20 tháng 3 năm 2024, tại lớp lá 1 có thêm 23 trẻ có những triệu chứng như sốt.
Nổi mụn nước và được gia đình đưa đi khám điều trị. Các trẻ đều được chẩn đoán mắc bệnh thủy đậu.
Hiện tại, các trẻ đã được cho nghỉ học để cách ly và điều trị tại nhà.
Ngày 20 tháng 3, lớp lá 2 và 2 lớp mầm xuất hiện 4 trường hợp mắc bệnh tương tự.
Ngay sau khi ghi nhận ổ dịch thủy đậu tại trường học.
CDC đã phối hợp với Trung tâm Y tế thị xã Buôn Hồ để tiến hành điều tra giám sát ổ dịch.
Hướng dẫn trường mẫu giáo Bình Minh tiến hành vệ sinh phun khử khuẩn toàn bộ khuôn viên nhà trường và lớp học.
Bằng dung dịch chloramin B 0,5%, tư vấn hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch bệnh thủy đậu tại trường học.
Đồng thời tư vấn hướng dẫn nhà trường và các bậc phụ huynh thực hiện các biện pháp phòng bệnh cụ thể như sau.
Hạn chế tiếp xúc với người bị bệnh để phòng tránh lây lan.
Những trường hợp mắc bệnh thủy đậu cần được cho nghỉ học hoặc nghỉ làm việc từ 7 đến 10 ngày.
Từ khi bắt đầu xuất hiện các triệu chứng của bệnh để tránh lây lan cho những người xung quanh.
Thường xuyên rửa tay bằng sập phòng, sử dụng các đồ sinh hoạt riêng, vệ sinh mũi họng hàng ngày bằng dung dịch nước muối sinh lý.
Thực hiện vệ sinh nhà cửa, trường học và vận dụng sinh hoạt hàng ngày bằng dung dịch sát khuẩn thông thường.
Tiêm vaccine phòng bệnh thủy đậu cho trẻ em từ đủ 12 tháng tuổi.
Theo số liệu thống kê của CDC, đến nay toàn tỉnh đã ghi nhận 162 trường hợp mắc bệnh thủy đậu với 5 ổ dịch.
Thành phố Buôn Ma Thuột 22 trường hợp, huyện Karong Park 26 trường hợp, huyện Yeka 37 trường hợp.
Thị xã Buôn Hồ 27 trường hợp và huyện Buôn Đôn 25 trường hợp.
Theo các bác sĩ, bệnh thủy đậu hay còn gọi là bệnh trái rạ là bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus gây ra.
Loại virus này là tác nhân gây bệnh thủy đậu ở trẻ em và bệnh zona ở người lớn.
Đây là bệnh có khả năng lây lan nhanh chóng, có thể xảy ra ở cả trẻ em phổ biến hơn người lớn.
Mùa xuân, thời tiết nôm ẩm là thời điểm dịch bệnh thủy đậu dễ bùng phát nhất.
Biểu hiện rõ rệt của bệnh thủy đậu là những mụn nước phồng rộp trên cơ thể con người, ngay cả trong niêm mạc và lưỡi.
Bệnh có rất nhiều con đường lây nhiễm, có nhiều biến chứng nguy hiểm.
Do vậy, cần phải có kiến thức cơ bản về bệnh này để có phương pháp phòng ngừa và điều trị kịp thời.
Bệnh thủy đậu rất dễ chuyển nhiễm và lây lan qua sự đụng chạm đến ban ngứa từ người bị thủy đậu.
Hoặc qua những giọt nước nhỏ trong không khí từ miệng hay mũi của một người bị nhiễm bệnh.
Ví dụ, khi một người bị nhiễm thủy đậu, hắt hơi, chảy nước mũi hoặc ho.
Bệnh cũng có thể lây lan qua sự tiếp xúc đến quần áo hoặc vải trải giường khi bị ô nhiễm từ chất dịch ban ngứa của những người bị bệnh.
Bệnh phát triển trong vòng 10 đến 21 ngày sau khi tiếp xúc với những người bị bệnh.
Bệnh thủy đậu có thể lây truyền từ 1 đến 2 ngày trước khi nổi ban ngứa cho đến khi tất cả những vết phồng rộp được đóng vẩy.
Thông thường trong vòng 5 ngày kể từ khi những vết phồng rộp nổi lên.
Những người nào có hệ thống miễn dịch bị suy yếu mà bị thủy đậu có thể phải mất một thời gian rất lâu để những mụn nước thủy đậu có thể đóng vẩy.
Khoảng 90% những người nào chưa từng bị thủy đậu trong gia đình thì sẽ bị nếu tiếp xúc với một người thân bị nhiễm bệnh.
Chia sẻ bệnh thủy đậu, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Quỳnh Hương, giảng viên bộ môn nhi, Trường Đại học Y Hà Nội cho biết.
Thực ra bệnh thủy đậu là do virus gọi là Varicella zoster gây ra.
Thì thường thì cái virus này thì nó sẽ gây ra tình trạng vào người thì bệnh nhân.
Tại vì cái này nó ủ bệnh thì nó khá là lâu, tức là thậm chí có thể 10 đến 20 ngày trước khi bị bệnh cơ, nó đã ủ bệnh rồi.
Thế và khoảng độ nó sẽ có khả năng lây truyền trong vòng 2 ngày.
Trước khi nổi ban, biểu hiện của nó vào cơ thể có thể sẽ biểu hiện từ có những trẻ thì đã tiêm phòng tốt rồi.
Chẳng hạn thì biểu hiện nó bị nhẹ, nó sốt nhẹ thôi và không thậm chí không sốt.
Nhưng có những bệnh mà nó toàn ở những trẻ mà chưa được tiêm phòng và nó bị toàn phát ấy, thì nó có thể gây sốt cao.
Như vậy nó có biểu hiện hoặc sốt nhẹ hoặc sốt cao.
Thứ hai là bé sẽ nổi ban.
Thế khi nổi ban thì nó có thể mọc ở mặt, thân, chân, vân.
Nó có thể trong một ngày nó đã bung ra hết rồi.
Nó mọc cả thậm chí là chân tóc và dưới da.
Cái dạng của nó là mụn phỏng nước.
Biến chứng của nó có thể biến chứng vào não bộ, nó gây ra viêm não do thủy đậu.
Thứ hai nó cũng có thể vào phổi, nó gây viêm phổi, thủy đậu, vân vân.
Tức là nó có biến chứng vào các tạng sâu.
Trong cái thủy đậu thì việc đầu tiên là vì bệnh nhân nó sẽ ngứa.
Chân việc đầu tiên là chúng ta sẽ làm sao để cho trẻ không được gãi.
Bởi vì khi gãi nó sẽ nhiễm trùng, nó sẽ bội nhiễm.
Thủy đậu bội nhiễm nó có thể gây nhiễm trùng huyết được.
Cho nên chúng ta phải đầu tiên là làm sao để cho trẻ không gãi.
Để không bong cái nốt, để không bật cái nốt đấy ra.
Thứ hai là chúng ta sẽ tắm rửa sạch sẽ, vệ sinh ngoài da cho bé thật tốt.
Thứ ba là trên các nốt bội nhiễm thì chúng ta nên bôi các cây thuốc để sát khuẩn.
Tôi lấy ví dụ xanh methylene được, ngày xưa các cụ bôi vẫn vẫn tốt.
Bây giờ có Septian nhưng ngày xưa cái xanh methylene cũng được.
Thế rồi chúng ta sẽ nếu có sốt thì chúng ta cho hạ sốt.
Thế và nếu có ngứa thì chúng ta có thể cho chống ngứa, vệ sinh quan trọng nhất.
Thế và theo dõi nếu có biến chứng thì sẽ phải đến viện ngay.
Vì những trường hợp đó thì chúng ta sẽ nguy cơ phải dùng thuốc chống virus.
Tốt nhất là chúng ta tiêm phòng, cái đấy là tốt nhất luôn.
Tức là chúng ta sẽ cho trẻ tiêm phòng theo đúng lịch.
Thường cái mũi tiêm thủy đậu thường là bắt đầu từ 1 tuổi trở ra.
Thì người ta bắt đầu tiêm, từ 12 tháng trở ra người ta tiêm.
Trước tình hình ghi nhận nhiều trường hợp mắc bệnh tại địa phương.
Nhất là tại các trường học để chủ động phòng chống bệnh thủy đậu.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật tỉnh đã nhanh chóng tham mưu cho sở y tế.
Ban hành công văn chỉ đạo tất cả trung tâm y tế trên địa bàn.
Cùng nhau tham gia thực hiện các biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Tăng cường công tác giám sát dịch tễ tại các xã phường.
Nhằm thực hiện và xử lý kịp thời những ca bệnh đầu tiên.
Khi phát hiện các trường hợp mắc bệnh cần tập trung điều trị.
Khoanh vùng dập dịch để ngăn ngừa bệnh phát sinh, lây lan diện rộng.
Tổ chức phun hóa chất xử lý môi trường.
Nhất là ở những địa bàn có nhiều trường hợp mắc bệnh.
Đồng thời chủ động duy trì các đội đáp ứng nhanh để phòng chống dịch bệnh.
Tại tất cả các tuyến theo quy định, công bố số điện thoại đường dây nóng.
Tại các cơ sở y tế để nhanh chóng tiếp nhận thông tin tình hình dịch bệnh.
Ở người dân và cộng đồng.
Song song với đó, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh cũng đã tập trung.
Đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao ý thức phòng bệnh cho người dân.
Những hình thức tuyên truyền đa dạng, thiết thực đã được triển khai.
Như truyền thông trực tiếp, hướng dẫn người dân về nguyên nhân, triệu chứng.
Cách phòng tránh một số bệnh truyền nhiễm kết hợp với tuyên truyền.
Qua hoạt động khám chữa bệnh cho người dân tại cơ sở y tế.
Tuyên truyền qua hệ thống loa phát thanh, phát đi thông điệp cảnh báo.
Về dịch thủy đậu trên chương trình truyền hình.
Thông qua trang mạng xã hội Zalo, Facebook.
Theo các bác sĩ, bệnh thủy đậu dễ dàng lây lan và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Bệnh đã có vaccine phòng bệnh, tuy nhiên do vaccine phòng bệnh thủy đậu.
Chưa được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng, giá tiêm dịch vụ còn cao.
Khiến rất nhiều phụ huynh không có điều kiện đưa trẻ đi tiêm phòng.
Việc trẻ không được tiêm phòng đầy đủ sẽ khiến bệnh dễ dàng lây lan.
Bùng phát thành dịch, nhất là tại các trường học.
Hiện nay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, trẻ em đã quay trở lại trường học.
Đây là thời điểm thuận lợi để dịch bệnh thủy đậu lây lan và bùng phát.
Do đó, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật đã chủ động phối hợp với Sở Giáo dục đẩy mạnh tuyên truyền.
Yêu cầu các trường học thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng bệnh như vệ sinh lớp học, đồ chơi.
Rửa tay bằng sập phòng cho trẻ, thực hiện ngay các biện pháp cách ly khi phát hiện trẻ mắc bệnh.
Cũng như thông báo cho ngành y tế để kịp thời xử lý.
Để chủ động phòng chống bệnh thủy đậu, các cha mẹ phụ huynh, các bậc phụ huynh.
Cũng cần phải lưu ý tiêm phòng đầy đủ vaccine cho trẻ nhỏ từ đủ mười hai tháng tuổi.
Đây là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất.
Cần hạn chế tiếp xúc với người bệnh để tránh lây lan, khi tiếp xúc phải đeo khẩu trang.
Sau khi tiếp xúc phải rửa tay bằng sập phòng, vệ sinh mũi, họng hàng ngày bằng nước muối sinh lý.
Thường xuyên rửa tay bằng sập phòng, sử dụng các đồ chơi sinh hoạt riêng.
Chủ động vệ sinh nhà cửa, trường học và vận dụng vệ sinh hàng ngày bằng dung dịch sát khuẩn thông thường.
Khi xuất hiện các dấu hiệu bất thường nên đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Với những trường hợp mắc bệnh thủy đậu cần được cách ly và cho nghỉ học hoặc nghỉ việc làm.
Từ 7 đến 10 ngày từ khi bắt đầu phát hiện bệnh để tránh lây lan cho người xung quanh.
Thủy đậu còn được gọi là bệnh trái rạ, là một bệnh lây truyền nhưng khá lành tính.
Bệnh lây truyền từ người này qua người khác qua cơ chế trực tiếp.
Bệnh lây truyền qua những giọt nước bắn từ đường hô hấp của người bệnh hắt hơi.
Sổ mũi nói chuyện hoặc lây lan trực tiếp từ dịch tiết của người bệnh sang người lành.
Bên cạnh đó, bệnh cũng có thể lây.
Gián tiếp qua việc dùng chung các đồ dùng, vật dụng như bàn chải đánh răng, khăn mặt.
Mà đồ dùng vật dụng này có dịch tiết từ tổn thương hoặc các giọt bắn từ nước bọt của người bệnh.
Khi mới phát hiện bệnh sẽ có biểu hiện nổi dạng phát ban, sần màu đỏ có thể rất ngứa.
Nên nhiều cha mẹ hay nhầm lẫn với các bệnh lý thông thường khác.
Thủy đậu thường được cho là bệnh lý của thời thơ ấu bởi 90 số bệnh nhân là trẻ em.
Trong độ tuổi đi học từ 1 đến 14 tuổi.
Ngày nay nhờ vaccine và chương trình tiêm chủng mở rộng mà tỷ lệ mắc bệnh thủy đậu ở trẻ đã giảm đáng kể.
Bệnh thủy đậu thường nặng hơn ở trẻ sơ sinh và những người suy giảm hệ thống miễn dịch.
Đối với trẻ trên 1 tuổi, các triệu chứng thường nhẹ và ít biến chứng.
Thủy đậu là bệnh miễn dịch một lần, điều đó có nghĩa là nếu một người đã từng bị thủy đậu.
Thì sẽ không tái mắc bệnh.
Tuy nhiên, virus vẫn còn tồn tại trong cơ thể người bệnh rất lâu sau đó đã khỏi bệnh.
Nếu virus hoạt động trở lại, nó có thể gây ra bệnh nhiễm trùng, đó là zona thần kinh.
Triệu chứng bệnh thủy đậu ở trẻ nhỏ mà bố mẹ nên biết.
Giai đoạn trẻ mới bị nhiễm virus thủy đậu thường không có triệu chứng cho đến khoảng 2 ba tuần sau khi tiếp xúc với mầm bệnh.
Thủy đậu bao gồm có 4 giai đoạn với những biểu hiện khác nhau.
Thứ nhất, giai đoạn ủ bệnh.
Giai đoạn này thường kéo dài từ 10 đến 14 ngày, tức là từ lúc nhiễm virus đến khi khởi phát bệnh.
Ở giai đoạn này, người bệnh sẽ không có những biểu hiện gì cụ thể nên rất khó để phát hiện.
Thứ hai, giai đoạn khởi phát.
Khi mắc bệnh, ban đầu người bệnh sẽ cảm thấy cơ thể mệt mỏi, nhức đầu, đau nhức toàn thân, sốt, nổi hạch ban, sau tai, viêm họng, phát ban.
Với những nốt hồng phát ban trên da có kích thước từ 1 đến 3 mm, sau đó trong 24 giờ nó mới phát triển thành bọng nước.
Thứ ba, giai đoạn tàn phát.
Giai đoạn này sẽ thấy rõ các mụn nước hình tròn, đường kính khoảng 2 mm, mọc ở toàn thân.
Người bị bệnh sẽ bị sốt, hình thành các ban đỏ.
Tuy nhiên, ở những vùng ít bị đè như vùng liên bà, vùng mạng sườn thì tổn thương ban sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Vùng hai chi ít bị tổn thương hơn, đặc biệt là lòng bàn tay, bàn chân như hiếm khi bị tổn thương.
Việc phát ban sẽ thường kéo dài từ 2 đến 3 ngày.
Một số trường hợp đặc biệt sẽ có chẩm sần nhỏ màu đỏ ở thân mình và hiếm khi người bệnh sẽ nhìn thấy.
Tuy nhiên, đây cũng là một trong những triệu chứng của phát ban.
Sau khi phát ban với những mụn nước, các mụn nước dày sẽ có hình ảnh giống như giọt nước, giọt sương.
Có cuồng đỏ xung quanh làm cho bệnh nhân cảm thấy rất ngứa.
Ở giai đoạn toàn phát bệnh, bệnh nhân có thể có những triệu chứng như viêm họng, sốt cao hoặc hạch sưng nếu như bị nhiễm trùng.
Người bệnh sẽ đau đầu nhiều hơn, chán ăn và giảm sốt với những lúc khởi phát.
Cuối cùng đó là giai đoạn hồi phục.
Mụn nước sẽ bị vỡ ra sau 7 đến 10 ngày, khô lại và đóng vẩy.
Bệnh sẽ dần khỏi, vùng da non của mụn nước sẽ có màu hồng.
Khi mụn nước xuất hiện tiến triển, mụn nước lúc ban đầu sẽ có dịch trong, sau đó là màu vàng nhạt, dần dần khô và đóng vảy tiết.
Thời gian xuất hiện vẩy sẽ kéo dài từ 4 đến 5 ngày và ngay sau đó sẽ tiến tới giai đoạn lành bệnh.
Giai đoạn lành bệnh, vẩy tiết ra thường tồn tại từ 1 đến 3 tuần rồi băng đi.
Khi bong sẽ để lại những rát vàng màu hồng, có thể lõm hoặc trở về làn da bình thường.
Các vùng lõm đó là do những mụn nước bị nhiễm trùng và tổn thương sâu.
Với trẻ khỏe mạnh, đa phần bệnh sẽ không nghiêm trọng.
Trong trường hợp nghiêm trọng, mụn nước có thể rất dày ở toàn bộ cơ thể.
Các tổn thương có thể ở cổ họng, mắt và niêm mạc của niệu đạo, âm đạo hoặc hậu môn.